Tối qua ngày 9 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao Lào do đồng chí Phan Thotu, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố đã có buổi tiếp đón.
Và dự tiệc chiêu đãi đoàn đại biểu cấp cao Lào tại Dinh Độc Lập, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi đón tiếp, Chủ tịch Quốc hội Lào đánh giá đây cũng chính là một trong những lợi ích thiết thực.
Mà mối quan hệ hữu nghị đã đóng góp cho Đảng, Quốc hội, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Bà Pani Yathotu mong rằng lãnh đạo thành phố sẽ tiếp tục tạo điều kiện hỗ trợ cho Quốc hội.
Hội đồng nhân dân cũng như lãnh đạo các tỉnh thành của Lào có cơ hội sang thăm Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đó học tập kinh nghiệm để góp phần nâng cao năng lực của các đại biểu.
Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng bày tỏ vui mừng cùng những thành tựu quan trọng của Đảng và nhân dân hai nước.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của cả hai nước.
Trước đó, đoàn đại biểu cấp cao Lào đã có buổi thăm và làm việc với lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Và đoàn cũng có dịp đi thăm các tỉnh thành của Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là tỉnh thành thứ 9, đồng thời là tỉnh thành cuối cùng trong chuyến thăm hữu nghị chính thức.
đánh dấu năm mươi năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước việt lào một nghìn chín trăm sáu mươi hai hai nghìn mười bảy